Thưa quý vị và các bạn, tháng Chạp dân gian vẫn gọi là tháng củ mật, bởi vào thời điểm này nếu không chú ý nâng cao cảnh giác thì của cải trong nhà sẽ rất dễ bị kẻ gian trộm cắp.
Tài sản bị mất có khi rất có giá trị, nhưng cũng có khi chỉ là con gà con chó. Tuy vậy, cuối năm cận Tết mà còn bị mất trộm nên người dân sẽ vô cùng bức xúc. Sau đây sẽ là phản ánh của nhóm phóng viên tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Thôn Khuông Phụ, xã Ít Kiên, huyện Gia Lộc, không khí của làng quê những ngày giáp Tết không yên bình. Người dân trong làng chưa hết bức xúc về hai vụ trộm vừa xảy ra trong đêm.
Nhà bà Lê Thị Sơn cửa đóng then cài, bức tường bao cao quá đầu người như thế này cũng không ngăn được kẻ trộm đột.
Vào nhà bắt đi những con chó mà gia đình nuôi nhiều năm nay. Ở nhà thì con nhà nó nằm ở đây này, cái giường đây nó thấy động thì nó mới dậy. Dậy thì nó mở cửa nó thì nó thấy nó trèo nó nhảy qua đây nó lôi chó ra thì cháu mới lại ra cháu mở cổng thì là chạy ra cổng nhà nhà này thì lại trông thấy về đến cổng làng này kia rồi.
Cách đó vài nhà cũng ngay trong đêm đó, nhà bà Nguyễn Thị Nhân lại mất gà. 6 tháng trời chăm sóc đàn gà, dự tính để dành đến Tết nhưng hàng chục con gà đã bị mất trộm trong đêm.
Lúc tôi dậy như thế là nó vẫn ở cùng chùa này. Bắt đầu nó thấy trông thấy tôi mở cửa cánh cửa ra cái bắt đầu nó chạy đi.
Ông Đoàn Văn Lĩnh cho biết, từ trước đến nay ở làng rất ít khi xảy ra trộm cắp, thế nhưng chỉ trong những ngày cận Tết, năm nào trong làng cũng bị mất trộm, gia đình ông bị mất nhiều lần nhất.
Năm nào vào dịp cuối năm chúng tôi đều mất cả. Kể cả như nhà tôi có năm ngoái cũng mất 30-40 con gà toàn về cuối năm. Mà chó gà là nhà tôi cứ mất thường xuyên.
Coi như dân chúng tôi là không có cái gì cả, coi như là chăn nuôi cả năm rồi chỉ được mấy chục con gà hay là mấy con chó con giếc là nó đến nó bắt tất.
Đó cũng chỉ là hai trong nhiều vụ trộm cắp đang diễn ra tại các làng quê ở huyện Gia Lộc. Hiện nay không chỉ riêng ở địa bàn Gia Lộc mà càng gần đến ngày Tết Nguyên đán thì tình trạng trộm cắp ở nhiều địa phương khác cũng đang có chiều hướng gia tăng.
Lực lượng công an cũng đã triển khai đợt cao điểm ra quân tăng cường các biện pháp phòng chống tội phạm.
Tuy nhiên, trước thực trạng này, người dân cần hết sức cảnh giác.
Công an huyện Gia Lộc đã phối hợp với các ban ngành đoàn thể, công an các xã, thị trấn tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm trộm cắp tài sản, và đề nghị quần chúng nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán nêu cao tinh thần trách nhiệm, cảnh giác, bảo vệ tài sản của mình và có tinh thần trách nhiệm trong công tác tố giác tội phạm để lực lượng công an điều tra xử lý kịp thời.
Để ngăn ngừa tình trạng trộm cắp, ngoài sự nỗ lực của lực lượng chức năng, người dân cần thường xuyên đề cao cảnh giác trong phòng chống tội phạm.
Trường hợp bị mất trộm cần báo ngay với chính quyền và cơ quan công an gần nhất để phối hợp điều tra làm rõ.
Thực tế, ở đâu người dân có ý thức trong bảo quản tài sản thì ở đó trộm cắp không có cơ hội hoành hành.